Viêm quanh răng là một trong những bệnh thường gặp nhất trong răng miệng. Đặc điểm của bệnh là viêm lợi mạn tính có túi quanh răng và là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến mất răng.
Vì vậy, việc phòng ngừa vô cùng quan trọng. Nguồn thức ăn, đặc biệt là đồ ăn chứa đường có khả năng bám dính vào răng, nếu không loại bỏ hàng ngày nó sẽ tích tụ cùng nước bọt, tạo nên một lớp màng gọi là mảng bám. Vi khuẩn từ mảng bám chính là nguồn lây bệnh.
Theo thời gian, mảng bám dày lên, cứng lại tạo thành cao răng. Lúc này, lợi sưng đỏ và hình thành túi lợi sâu, thường dễ bị chảy máu. Tiếp đến xương ổ răng xung quanh bị tiêu hủy dần, với biểu hiện dễ nhận ra là răng bị lung lay, cuối cùng rụng răng là điều chắc chắn.
Vì vậy, nếu đang có dấu hiệu viêm quanh răng thì nên đến bác sĩ thăm khám để đưa ra kế hoạch điều trị trước khi quá muộn.
Biểu hiện của viêm quanh răng. Khi bị viêm quanh răng, bệnh nhân có biểu hiện lợi sưng đỏ, chảy máu mà không chịu bất kỳ tác động nào.
Nhiều cao răng trên và dưới lợi, ấn vào túi lợi thấy dịch chảy ra, hơi thở có mùi khó chịu, răng lung lay, tụt lợi hở cổ chân răng, túi lợi bệnh lý.
Người bệnh cảm thấy các răng khít chặt với nhau, chỉ nha khoa khó đi qua vùng kẽ, nhiều trường hợp bị chảy mù ở lợi nhưng tự ý chữa trị bằng cách ra hiệu thuốc mua một đơn kháng sinh dùng vài tuần là đỡ.
Nhưng sau đó, mủ chảy lại và điều này diễn ra trong vài năm mà không đau đớn gì, đến khi răng lung lay và không thể nhai như bình thường thì rất khó giữ răng góc.
Vì vậy, việc phát hiện ngay triệu chứng và tìm đến nha sĩ sớm để điều trị triệt để là rất quan trọng.
Bệnh viêm quanh răng thường gặp ở bệnh nhân lớn tuổi, tuy nhiên không phải là không thấy ở người trẻ.
Những người có nguy cơ bao gồm vệ sinh răng miệng không đúng cách.
Nếu vệ sinh không đúng cách sẽ gây viêm quanh răng, không dùng chỉ tơ nha khoa hay không đánh răng có thể là một trong những nguyên nhân dẫn đến bệnh lý viêm quanh răng.
Hay việc sử dụng tăm tre và chọc quá mạnh và lợi cho đã ngứa cũng khiến răng bị tổn thương và mất dần xương.
Người hút thuốc lá, ăn trầu cũng có thể dễ bị viêm quanh răng.
Người mắc bệnh lý mạng tính như bệnh nền tiểu đường, giảm miễn dịch cũng dễ bị viêm quanh răng.
Người gặp nhiều stress trong cuộc sống, người có răng khấp khểnh, lộn xộn, răng hô, răng móm, bị lệch khớp cắn cũng dễ bị viêm quanh răng.
Do di truyền hoặc thiếu chất cũng dễ bị viêm quanh răng.
Dù là bệnh nặng dẫn đến mất răng hàng loạt, nhưng viêm quanh răng có thể chữa khỏi hoàn toàn.
Nhiều người cho rằng cứ tuổi cao là phải rụng hết răng.
Tuy nhiên, phần lớn nguyên nhân là do bệnh viêm quanh răng.
Răng người là răng vĩnh viễn.
Nếu không để viêm quanh răng xảy ra thì hạn chế hiện tượng răng rụng.
Điều trị viêm quanh răng là một phức hợp bao gồm điều trị toàn thân và điều trị tại chỗ qua nhiều giai đoạn.
Điều trị không phẫu thuật và điều trị phẫu thuật.
Việc hướng dẫn chăm sóc bệnh nhân viêm quanh răng chiếm một vai trò khá quan trọng.
Đưa lại kết quả phục hồi tốt cho bệnh nhân.
Vậy, cách phòng viêm quanh răng cần chú ý đến những điều sau.
Khám định kỳ phát hiện các bệnh lý về răng miệng.
Các yếu tố thuận lợi làm trầm trọng thêm bệnh lý như răng chen chúc, cầu trục làm sai quy cách.
Ngoài ra, khám răng định kỳ để được tư vấn và lấy cao răng 3 đến 6 tháng một lần.
Vì cao răng thường là nguyên nhân gây viêm lợi, viêm quanh răng.
Vệ sinh răng miệng đúng cách.
Chải răng hai lần một ngày, buổi sáng và buổi tối trước khi đi ngủ.
Bệnh viêm quanh răng có tính chất mạng tính và cần có thời gian kiểm soát lâu dài.
Nếu không duy trì vệ sinh răng miệng tốt hàng ngày.
Bệnh chẳng những không thuyên giảm mà còn tiến triển nặng hơn hoặc đã khỏi nhưng tái phát trở lại.
Cần điều trị bệnh răng miệng sớm.
Khi có biểu hiện viêm lợi, đau răng, viêm quanh răng cần được khám và sử dụng thuốc theo hướng dẫn của bác sĩ.
Ngoài ra, hàng ngày, vệ sinh răng miệng nên sử dụng nước muối ấm xúc miệng.
Hoặc sử dụng nước xúc miệng để diệt vi khuẩn vùng quanh răng.
Nên dùng thêm chỉ tơ nha khoa để làm sạch vùng kẽ răng, những nơi mà bàn chải không thể chạm tới.
Chế độ ăn uống, tránh thức ăn cay, quá nóng, thức ăn quá cứng.
Thức ăn đủ chất dinh dưỡng, bổ sung vitamin, uống đủ nước.
Cần đặc biệt chú ý đối với bệnh nhân có bệnh toàn thân như tiểu đường, HIV, các bệnh về máu.
Thường dễ mắc bệnh lý răng miệng nghiêm trọng có thể dẫn đến mất răng.
Cần phối hợp điều trị với bác sĩ chuyên khoa để giảm thiểu nguy cơ mắc bệnh răng miệng.
Bệnh viêm quanh răng cần thiết phải điều trị lâu dài và hoàn toàn có thể phòng ngừa bằng cách vệ sinh răng miệng hiệu quả.
Phát hiện sớm răng mọc lệch để có biện pháp chống lệch lạc và đừng quên thăm khám nha khoa định kỳ 6 tháng một lần.
Để phát hiện những vấn đề răng miệng có thể gặp phải, từ đó tránh được tình trạng răng bị lung lay phải nhổ bỏ.